Gói tín dụng 120.000 tỷ đồng cho nhà ở xã hội, nhà ở công nhân sẽ được triển khai trong 1-2 ngày tới.
Theo đó, mức lãi suất cho vay với người mua dự kiến là 8,2% trong vòng 5 năm.
Đây là thông tin được lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước cung cấp tại buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 3 vừa diễn ra vào chiều ngày hôm qua.
Thông tin về lộ trình tiến độ gói 120.000 tỷ đồng cho vay nhà ở xã hội, nhà ở công nhân.